Hôm nay là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, thời tiết tại khu vực miền Bắc khá thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Trái ngược với đó, khu vực miền Trung, nhiều nơi lại xuất hiện mưa lớn.
Từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 60 đến 120 mm, có nơi mưa rất to với mức 150 mm.
Mưa lớn có thể sẽ gây ra ngập úng tại các vùng trũng thấp, các khu đô thị.
Bên cạnh đó, các hiện tượng như lũ quét, sạt lở đất cũng có nguy cơ cao xảy ra ở khu vực vùng núi.
Người dân tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan bởi mưa rông trên diện rộng.